Mùa xuân năm 1930, Hội nghị hợp nhất các tổ chức cộng sản đã họp từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 2 năm 1930.
Ở bán đảo Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc.
Hội nghị quyết định hợp nhất ba tổ chức cộng sản là Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng.
Và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn thành một đảng duy nhất lấy tên là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bảy năm qua, dù con đường đi lên có lúc quanh co phức tạp, nhưng do có bản lĩnh vững vàng.
Thực sự khiêm tốn cầu thị, Đảng ta nghiêm túc tự phê bình, sửa chữa khuyết điểm.
Được nhân dân tin yêu ủng hộ nên đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Và giành nhiều thắng lợi to lớn.
Nhân 87 năm ngày thành lập Đảng, hôm nay trên cả nước các địa phương đã sôi nổi tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Sáng mùng 3 tháng 2, Thành ủy Hải Phòng tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và trao huy hiệu Đảng đợt mùng 3 tháng 2 năm 2017 tặng 2.126 đảng viên.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại chặng đường lịch sử vẻ vang của Đảng trong 87 năm qua.
Năm 2016, tổng sản phẩm GDP trên địa bàn thành phố tăng 11%, mức cao nhất trong nhiều năm qua, gấp 1,7 lần bình quân chung cả nước.
Năm 2017, Đảng bộ Hải Phòng tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, toàn diện công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của các cơ quan đảng.
Chính quyền phấn đấu xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố cảng xanh, văn minh, hiện đại.
Sáng ngày 3 tháng 2, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã dâng hương và đặt vòng hoa thành kính tưởng nhớ về những chiến sĩ.
Đã mãi mãi ngã xuống cho hòa bình dân tộc. Vòng hoa mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Dịp này, tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cũng đã dâng vòng hoa tươi thắm lên Bác Hồ kính yêu.
Và dành phút mặc niệm tưởng nhớ về Bác Hồ, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, nghe lại lời căn dặn của Bác đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Ngày 3 tháng 2, Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại ý nghĩa, truyền thống vẻ vang 87 năm trưởng thành và phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt to lớn trong lịch sử cách mạng nước ta.
Mốc son trói lọi trên con đường phát triển dân tộc.
Bảy năm qua, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Dịp này, Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ tặng huy hiệu Đảng cho 16 đảng viên cao niên tuổi Đảng.